Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 100 bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật do Bộ trưởng Bộ Tài chính ban hành và liên tịch ban hành trong các lĩnh vực hải quan, thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu, phí và lệ phí.
Sau khi thống nhất với Bộ trưởng các bộ Ngoại giao, Công thương, Công an, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 100/2020 bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật trong các lĩnh vực hải quan, thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu, phí lệ phí và hướng dẫn về chế độ tài chính, thủ tục hải quan áp dụng tại các khu kinh tế, khu thương mại và công nghiệp thuộc khu kinh tế cửa khẩu.
Các văn bản bãi bỏ bao gồm 10 văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực hải quan, 5 thông tư trong lĩnh vực thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu, 4 thông tư trong lĩnh vực phí và lệ phí, 18 thông tư hướng dẫn chế độ tài chính, thủ tục hải quan áp dụng tại các khu kinh tế, khu thương mại và công nghiệp thuộc khu kinh tế cửa khẩu.